Trước việc giá tiêu năm nay sụt giảm mạnh so với cùng kỳ năm ngoái.
Hiện nay nhiều nông dân ở tỉnh Bình Phước vẫn giữ những bao tiêu trong kho nhà mình để chờ đến khi tiêu tăng giá.
Hiện nay giá tiêu đen tại tỉnh Bình Phước giao động từ 70 tới 85 ngàn đồng một kg tùy vào chất lượng tiêu.
Với mức giá này, trừ những hộ gặp khó khăn về nguồn vốn, lãi suất ngân hàng phải bán tiêu sau thu hoạch.
Còn rất nhiều nông dân ở đây vẫn lựa chọn phương án cố giữ chờ giá tiêu khi mặt hàng này tăng giá trở lại.
Diện tích tiêu gia đình này cũng 4 hecta tiêu, nó nằm dạng là từ 7 ngàn nọc.
Trong đó có lớn có nhỏ chứ không phải là ăn trái hết.
Thì thu nhập nó bây giờ là có nằm dạng chừng 3.000 nọc.
Thì một năm thu từ 7 tấn tới 8 tấn.
Mặc dù hồ tiêu đang bị rớt xuống mức giá thấp nhất trong vòng 7 năm qua.
Tuy nhiên hiện nay nhiều nông dân ở địa phương này vẫn tiếp tục trồng mới.
Mở rộng diện tích loại cây này với nhiều lý do.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo